Thực hiện chuyển dịch cơ cấu cây trồng trong những năm gần đây, huyện Vĩnh Tường đã tạo nhiều điều kiện thuận lợi khuyến khích người dân tập trung trồng thâm canh cây bưởi.
Biến những vùng đất bãi nghèo nàn, ven sông trở thành những mảnh vườn trù phú đầy tiềm năng.
Năm 2017, với đề tài ứng dụng tiến bộ kỹ thuật xây dựng mô hình sản xuất bưởi theo chuỗi giá trị tại Vĩnh Phúc.
Quy mô 100 hectare do Viện Nghiên cứu và Phát triển vùng triển khai.
Vĩnh Tường là một trong các huyện nhận được hỗ trợ về giống, kỹ thuật, tiêu thụ sản phẩm, góp phần tạo bước phát triển mới cho cây bưởi trên địa bàn huyện.
Trước đây khi chưa có chương trình phát triển cây bưởi, các hộ gia đình nơi đây đã trồng qua không ít loại cây.
Tuy nhiên sau vài năm vẫn không cho thu hoạch như mong đợi.
Từ khi chuyển sang trồng bưởi diễn, chỉ năm đầu tiên thu quả đã nhận được kết quả khả quan.
Đất ở đây rất phù hợp so với đất trồng các loại cây khác, hoặc là so với đất bưởi thì nói là rất phù hợp đấy.
Theo tôi là vì tôi cũng mới dòng trong.
Vài năm nay thôi nhưng mà tôi thấy là cái cây cối phát triển rất bình thường và đồng thời là chống hạn, chịu hạn rồi thì sâu bệnh ít.
Trong đó là cây phát triển hoa quả tương đối nhiều, là đạt yêu cầu so với cái kế hoạch của mình.
Mô hình này thì mang lại rất hiệu quả cao.
Trung bình phụ là một cây bưởi mà từ năm thứ ba, năm thứ tư trở đi thì gia đình mà có bưởi trồng được một gốc bưởi được 1 triệu.
Và mỗi một gia đình như thế khoảng độ 2.000 mét vuông thì cứ khoảng 100 cây bưởi.
Như vậy mỗi một vụ một năm thì gia đình đó có thể thu được 100 đến 120 triệu một vườn bưởi.
Được đánh giá là cây hàng hóa có giá trị kinh tế cao, được người tiêu dùng ưa chuộng, ngày càng có nhiều người dân mở rộng diện tích trồng bưởi trên địa bàn.
Quy mô được phát triển đòi hỏi chất lượng đi kèm.
Do đó, phòng nông nghiệp cũng như trạm khuyến nông huyện Vĩnh Tường đã triển khai một số chương trình tập huấn cho bà con nông dân, hướng dẫn kỹ thuật để chăm sóc cho cây bưởi ngày một tốt hơn.
Như kỹ thuật tỉa cành, tạo tán hay bón phân là những kỹ thuật liên quan trực tiếp đến chất lượng của bưởi.
Đầu tiên là trồng nhỏ trong gia đình thì thấy cây rất là phát triển tốt mà cho thu nhập cao hơn các loại cây khác.
Thế còn thì chị thấy là nó hiệu quả thì chị sẽ trồng thêm ra ruộng, diện tích ra ruộng nhà mình.
Là bằng 4 sào nữa, hơn 1.000 mét vuông nữa.
Huyện hỗ trợ, trước nhất là hỗ trợ giống, sau hỗ trợ phân bón và cũng hỗ trợ những lớp tập huấn và hỗ trợ đi tham quan để học hỏi kinh nghiệm của các tỉnh khác.
Thế và bà con là rất là phấn khởi vì cái là được sự tạo mọi điều kiện.
Cái sản xuất của bà con thì tập trung chủ yếu là vào cái kinh nghiệm.
Ví dụ như là cái quy trình bón phân thì có thể là bà con cũng chưa biết là phải bón cho cây bưởi một vài lần trong một năm.
Có thể bà con chỉ tập trung vào một lần trên một năm thôi.
Do đó là cái cây bưởi nó cũng chưa đạt được theo cái đúng cái năng suất chất lượng của nó.
Hay là những cái kỹ thuật về phòng trừ sâu bệnh đối với cây bưởi thì bà con nông dân thì trước đây thì cũng chưa biết nhiều.
Thế do đó thì qua các chương trình tập huấn thì bà con cũng biết nhiều hơn.
Thì do đó là cái hiệu quả đối với cây bưởi là nó cũng sẽ tốt hơn trong mấy năm gần đây.
Đồng thời, cấp ủy chính quyền huyện đã chỉ đạo thành lập Hội trồng bưởi huyện Vĩnh Tường.
Với mục đích xây dựng, phát triển nhãn hiệu sản phẩm bưởi Vĩnh Tường ở cả trong và ngoài nước, bảo đảm đầu ra cho người dân yên tâm.
Vấn đề đầu ra của nhân dân thế nào thì chúng tôi sẽ kết hợp với các doanh nghiệp thu mua và ký hợp đồng trước cho nhân dân.
Để khi mà đến vụ thu hoạch thì coi như là nhân dân không phải lo cái đầu ra nữa.
Đấy là một cái mô hình, một chuỗi giá trị phân phối hàng hóa rất thuận tiện trong cái xu thế phát triển của thời đại hiện nay.
Đến nay, diện tích trồng bưởi của huyện Vĩnh Tường đã đạt gần 100 hectare.
Tập trung chủ yếu ở các xã vùng bãi như Vĩnh Ninh, Phú Đa, Phú Thịnh, Vĩnh Thịnh.
Trong thời gian tới, Vĩnh Tường sẽ tiến hành thực hiện quy trình sản xuất bưởi theo tiêu chuẩn VietGAP để phát triển một cách bền vững.
Từ đó đẩy mạnh công tác quản lý, xúc tiến thương mại, quảng bá sản phẩm và ý thức của người nông dân khi tham gia xây dựng thương hiệu bưởi Vĩnh Tường.
Từng bước hoàn thành mục tiêu đến năm 2020, thu nhập bình quân đầu người đạt trên 46 triệu đồng.
theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 25 đã đề ra.